Tại Hải Phòng vừa diễn ra chung kết cuộc thi tiếng Nhật lần thứ tư với chủ đề Tình hữu nghị Hải Phòng Nhật Bản.
Cuộc thi lần này dành cho các thí sinh dưới 35 tuổi đang học tập, sinh sống tại Hải Phòng và chưa từng đến Nhật Bản.
Cuộc thi đem đến cơ hội học tập, trao đổi ngôn ngữ, giao lưu, nâng cao hiểu biết của thanh niên Việt Nam về hai nền văn hóa.
Qua đây cũng nhằm quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam và thành phố Hải Phòng với bạn bè quốc tế.
Đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị giữa Việt Nam Nhật Bản nói chung, giữa nhân dân thành phố Hoa Phượng Đỏ với đất nước của hoa anh đào nói riêng.